Tại buổi họp báo định kỳ, Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm cho biết sẽ phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan.
Xử lý theo đúng quy định pháp luật trường hợp của Hoa Khôi Nam Em.
Sở Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh đã lên kế hoạch phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan để xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Sở nhấn mạnh, những người sử dụng mạng xã hội cũng là người hưởng lợi từ thông tin trên mạng xã hội.
Nếu mỗi người đưa lên mạng thông tin tích cực, hành động nhân văn sẽ đón nhận năng lượng tích cực.
Còn ngược lại thì người dùng mạng sẽ nhận lại năng lượng tiêu cực, bị xúc phạm trực tiếp.
Với cơ quan quản lý, thực thi pháp luật, Sở Thông tin Truyền thông kiên quyết xử lý những người lợi dụng mạng xã hội.
Để thu hút, lôi kéo dư luận bằng những hành vi lệch chuẩn, vi phạm pháp luật.
Chiều cùng ngày, Nam Em cũng đã xin lỗi khán giả về những hành động livestream gây ảnh hưởng thời gian qua trên trang cá nhân.
Trước đó, nhân vật này nhiều lần livestream trên mạng xã hội kể lại chuyện tình cũ của mình.
Và bóc phốt nhiều đồng nghiệp là nghệ sĩ nổi tiếng hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật.